Sức mạnh tổng hợp của cả hệ thống chính trị.
Của xã hội, người dân để hoàn thành.
Xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Góp phần bảo vệ độc lập.
Chủ quyền toàn vẹn lãnh thổ.
Giữ vững ổn định chính trị, trật tự.
An toàn xã hội, tạo môi trường hòa bình.
An ninh, hợp tác.
Và giữ vững kỷ cương, kỷ luật.
Để phát triển đất nước.
Bên cạnh đó.
Chúng ta không được chủ quan, lơ là.
Mất cảnh giác, thỏa mãn với những.
Chiến công, thành tích đã đạt được.
Mà ngược lại.
Phải chủ động nhận diện các nguy cơ.
Thách thức và hạn chế.
Khuyết điểm, xác định rõ nguyên nhân.
Đặc biệt là nguyên nhân chủ quan.
Để khắc phục, đổi mới.
Tập trung lãnh đạo, đồng sức đồng lòng.
Triển khai thực hiện quyết liệt.
Hiệu quả các nhiệm vụ Đảng.
Nhà nước, Đảng ủy Công an Trung ương.
Bộ trưởng Bộ Công an.
Thủ tướng mong muốn và tin tưởng.
Trên nền tảng truyền thống vẻ vang.
Của 50 năm thành lập và trưởng thành.
Với khí thế mới, động lực mới.
Và tinh thần còn Đảng, còn mình.
Lực lượng cảnh sát cơ động sẽ vượt qua.
Mọi khó khăn, thách thức.
Tiếp tục đạt được nhiều thành tích to lớn hơn nữa.
Đóng góp nhiều hơn nữa vào sự nghiệp.
Xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương.
Lãnh đạo Bộ Công an và toàn thể cán bộ.
Chiến sĩ lực lượng công an nhân dân.
Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc bày tỏ.
Lòng biết ơn sâu sắc trước sự quan tâm.
Của Đảng, Nhà nước và cá nhân đồng chí.
Thủ tướng Chính phủ dành cho lực lượng.
Công an nhân dân, khẳng định lực lượng.
Công an nhân dân sẽ lĩnh hội đầy đủ.
Quán triệt nghiêm túc và triển khai.
Thực hiện hiệu quả những ý kiến chỉ đạo.
Của đồng chí Thủ tướng Chính phủ.
Tập trung xây dựng lực lượng cảnh sát cơ động.
Chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Để xứng đáng với sự tin yêu của Đảng.
Nhà nước và nhân dân đã dành cho lực lượng.
Công an nhân dân nói chung và lực lượng.
Cảnh sát cơ động nói riêng.
Tối qua 13 tháng 4.
Tại nhà hát Hồ Gươm đã diễn ra.
Chương trình nghệ thuật đặc sắc mang tên.
50 năm cảnh sát cơ động, những chặng đường.
Vinh Quang do Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động.
Bộ Công an phối hợp với các đơn vị.
Nghệ thuật trong và ngoài lực lượng thực hiện.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị.
Bộ trưởng Bộ Công an, đồng chí Nguyễn Hòa Bình.
Ủy viên Bộ Chính trị.
Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao.
Đại tướng Lê Hồng Anh, nguyên Ủy viên Bộ Chính trị.
Nguyên Bộ trưởng Bộ Công an.
Đã đến dự chương trình.
Cùng dự chương trình còn có các đồng chí.
Ủy viên Trung ương Đảng, nguyên Ủy viên Trung ương Đảng.
Đại diện lãnh đạo các bộ ngành trung ương.
Và địa phương, các tướng lĩnh, sĩ quan.
Công an nhân dân qua các thời kỳ.
Cùng đông đảo cán bộ chiến sĩ cảnh sát cơ động.
Và thân nhân.
Chương trình nghệ thuật 50 năm cảnh sát cơ động.
Những chặng đường vinh quang.
Có thời lượng 90 phút, tái hiện những hình ảnh.
Về lực lượng cảnh sát cơ động từ những ngày đầu.
Mới thành lập, trải qua các giai đoạn trưởng thành.
Phát triển cho đến hôm nay.
Chương trình gồm 4 chương chính.
Chặng đường vẻ vang, những mốc son lịch sử.
Vì bình yên cuộc sống, quả đấm thép giữa thời bình.
Mãi một niềm tin theo Đảng.
Bằng ngôn ngữ nghệ thuật và sự hỗ trợ.
Của công nghệ âm thanh ánh sáng hiện đại.
Đặc biệt là công nghệ trình chiếu mapping 3D.
Hơn 340 nghệ sĩ chiến sĩ.
Ở trong và ngoài lực lượng công an nhân dân.
Đã tái hiện những chặng đường vinh quang.
Những cống hiến hy sinh của lớp lớp.
Các thế hệ cán bộ chiến sĩ cảnh sát cơ động.
Trong 50 năm xây dựng, chiến đấu và trưởng thành.
bộ tư lệnh cảnh sát cơ động
Hy sinh của rất nhiều người và sự hy sinh đó chính là bởi vì cái mục đích ý nghĩa cao cả là vì bình yên cuộc sống mà các anh đã cả từ tuổi thanh xuân hy sinh cả tính mạng của mình, xương máu và những người hậu phương.
Vững chắc cũng làm nên những cái chiến công xuất sắc để Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động xứng đáng vinh danh hai lần anh hùng. Sự tham gia đông đảo của các nghệ sĩ và chiến sĩ.
Cùng với sự cảm nhận sâu sắc từ phía khán giả.
Là điểm nhấn của chương trình.
Hình ảnh chiến sĩ cảnh sát cơ động.
Đã được tái hiện một cách sinh động trên sân khấu.
Qua các tác phẩm như.
Những bước chân tuần tra, sáng tác Đăng Vinh.
Vợ lính sáng tác Lê Minh Sơn.
Những ngôi sao chiến thắng, âm nhạc Đức Nghĩa.
Có Đảng sáng soi, sáng tác Tạ Duy Tuấn.
Với vợ lính thì.
Thủy có rất là nhiều các cái cảm xúc.
Và nó là một cái bài hát rất là tình cảm.
Và mang âm hưởng rất là sâu lắng.
Về người hậu phương, về những người phụ nữ.
Thì với cái ca khúc này thì rất là hy vọng.
Rằng là quý vị khán giả cũng có những cảm nhận.
Giống như Thủy.
Những cái sự hy sinh thầm lặng của người phụ nữ.
Dành cho người chồng của mình ở nơi xa.
Được ví như biên niên sử.
Về lực lượng cảnh sát cơ động.
Được thể hiện bằng ngôn ngữ nghệ thuật.
Ngôn ngữ của sân khấu.
Với rất nhiều tiết mục ca múa nhạc.
Chương trình nghệ thuật 50 năm cảnh sát cơ động.
Những chặng đường vinh quang.
Đã giúp người xem cảm nhận về một lực lượng chính quy.
Tinh nhuệ hiện đại.
Đồng thời hiểu hơn về những chiến công.
Của lực lượng cảnh sát cơ động.
Với những hy sinh mất mát.
Những cống hiến thầm lặng.
Không chỉ của cán bộ chiến sĩ.
Mà còn cả của thân nhân của họ.
Chương trình khép lại với chương 4.
Với chủ đề Mãi một niềm tin theo Đảng.
Thông qua các tác phẩm.
Có đảng sáng soi, mãi khắc ghi lời Bác.
Em là cảnh sát tí hon.
Chạm vào vinh quang, Hành khúc công an nhân dân.
Chương trình khẳng định.
Niềm tin sắc son theo Đảng.
Chỉ biết còn Đảng là còn mình.
Và luôn sẵn sàng thức cho dân ngủ ngon.
Gác cho dân vui chơi.
Của các chiến sĩ cảnh sát cơ động.
Trong các bức tranh yên bình.
Ở mọi miền Tổ quốc.
Từ miền núi đến đồng bằng.
Từ Tây Bắc đến làng sen quê Bác.
Đều có lực lượng cảnh sát cơ động.
Đồng hành cùng nhân dân.
Tiếp sau đây xin mời quý vị.
Cùng chúng tôi điểm qua những hoạt động nổi bật.
Của lãnh đạo Bộ Công an diễn ra trong tuần vừa qua.
Tại hội nghị giao ban.
Cơ quan cảnh sát điều tra các cấp.
Quý I năm 2024.
Đại tướng Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Đề nghị toàn lực lượng cảnh sát điều tra các cấp.
Phải tiếp tục làm tốt công tác.
Phòng ngừa nghiệp vụ và phòng ngừa xã hội.
Ngăn chặn, giải quyết tốt các điều kiện.
Phát sinh tội phạm, bảo đảm tiến độ.
Chất lượng điều tra xử lý tội phạm.
Nhất là tội phạm ở cơ sở.
Chủ động tham mưu hoàn thiện các văn bản.
Quy phạm pháp luật, quy trình, hướng dẫn.
Và tháo gỡ những vướng mắc thực tiễn khi phát sinh.
Các cục nghiệp vụ nêu cao vai trò.
Tư lệnh trong triển khai các chuyên đề.
Công tác trọng tâm, xuyên suốt.
Về phòng chống tội phạm, đẩy mạnh ứng dụng.
Khoa học công nghệ, khai thác hiệu quả.
Dữ liệu dân cư, dữ liệu nghiệp vụ.
Trong phòng chống tội phạm. Đồng thời.
Nâng cao hiệu quả hợp tác quốc tế.
Chủ trì hội nghị Ban chỉ đạo về chuyển đổi số.
Bộ Công an, Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị.
Các đơn vị thực hiện một số nhiệm vụ trọng tâm.
Như xây dựng dữ liệu số, các nền tảng số.
Bảo đảm các nguồn lực cho chuyển đổi số.
Nâng cao hiệu quả chất lượng.
Cung cấp dịch vụ công trực tuyến.
Ngành công an, bảo đảm an ninh, bí mật.
Dữ liệu số, đảm bảo xây dựng.
Các quy định pháp luật phục vụ chuyển đổi số.
Thành viên Ban chỉ đạo chuyển đổi số.
Bộ Công an tiếp tục duy trì quyết tâm.
Chính trị cao, phát huy tinh thần trách nhiệm.
Chỉ đạo quyết liệt, các đồng chí cục trưởng.
Giám đốc công an các tỉnh, thành phố.
Chịu trách nhiệm trước lãnh đạo bộ.
Về tiến độ, chất lượng thực hiện các nhiệm vụ.
Chuyển đổi số năm 2024.
Nhân dịp tham gia đoàn công tác của.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ thăm chính thức.
Nước Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa.
Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng.
Thứ trưởng Bộ Công an đã có các buổi thăm.
Khảo sát, làm việc với một số đơn vị.
Thuộc Bộ Công an Trung Quốc.
Trên cơ sở nhận thức chung giữa lãnh đạo.
Hai đảng, hai nước và hai bộ công an.
Hy vọng Bộ Công an Việt Nam sẽ có nhiều.
Cơ hội giao lưu, trao đổi kinh nghiệm.
Với Bộ Công an Trung Quốc đối với mô hình.
Như công an phường kiểu mẫu, mô hình.
Trung tâm xử lý một vụ án với quy trình.
Khép kín, một trạm dừng, phù hợp.
Với điều kiện và pháp luật của Việt Nam.
Dự hội nghị tập huấn lực lượng.
An ninh nội địa toàn quốc, Thượng tướng.
Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng.
Thứ trưởng Bộ Công an yêu cầu các đại biểu.
Tham gia tập huấn phải chủ động trao đổi.
Những vấn đề còn vướng mắc, chia sẻ.
Những tình huống thực tế xảy ra trong công tác.
Đảm bảo an ninh nội địa, từ đó thống nhất.
Nhận thức, quan điểm, tư tưởng chỉ đạo.
Cũng như các biện pháp đối sách.
Thứ trưởng Lương Tam Quang lưu ý.
Lực lượng an ninh nội địa cần tập trung.
Các giải pháp bảo đảm vững chắc an ninh.
Tại các địa bàn chiến lược, chủ động phòng ngừa.
Đấu tranh ngăn chặn, vô hiệu hóa.
Mọi âm mưu, hoạt động của số phản động.
Chống đối, chủ động ra soát các nhiệm vụ.
Tranh chấp, khiếu kiện phức tạp.
Để tham mưu cấp ủy chính quyền các cấp.
Giải quyết rứt điểm tại chỗ, không để.
Lan rộng, kéo dài.
Phát biểu tại tọa đàm khoa học.
Công an nhân dân khắc ghi lời căn dặn.
Danh dự là điều thiêng liêng.
Cao quý nhất, Thượng tướng Nguyễn Duy Ngọc.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Nhấn mạnh, từ lời căn dặn của đồng chí.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng có thể.
Khẳng định danh dự của người cán bộ.
Chiến sĩ công an luôn gắn chặt với.
Danh dự của lực lượng công an nhân dân.
Đặt ra yêu cầu mỗi cán bộ chiến sĩ.
Công an nhân dân phải xác định rõ.
Và nhận thức đúng đắn về danh dự.
Vững vàng đối mặt với những khó khăn.
Cám dỗ, âm mưu, thủ đoạn tinh vi.
Của các thế lực thù địch, phản động.
Các loại tội phạm để luôn biết.
Trân trọng, gìn giữ và phát huy.
Phẩm chất cao quý của người công an cách mạng.
Qua đó góp phần xây dựng hình ảnh đẹp.
Của người cán bộ chiến sĩ công an.
Trong lòng nhân dân.
Tuần qua, Trung tướng Lê Quốc Hùng.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đã dự hội thảo khoa học cấp quốc gia.
Chiến thắng Điện Biên Phủ với sự nghiệp.
Xây dựng và bảo vệ Tổ quốc Việt Nam.
Xã hội chủ nghĩa. Hội thảo tập trung.
Khẳng định làm sáng tỏ nhiều vấn đề.
Lý luận và thực tiễn về chiến thắng Điện Biên Phủ.
Trong khuôn khổ chuyến công tác.
Tại Điện Biên, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng.
Cùng đoàn công tác đã đến dâng hương.
Đặt vòng hoa tri ân các anh hùng liệt sĩ.
Tại nghĩa trang liệt sĩ A1.
Đền thờ liệt sĩ chiến trường Điện Biên Phủ.
Đến thăm khu di tích hầm Đại tướng Võ Nguyên Giáp.
Tại xã Mường Phăng, huyện Điện Biên.
Trồng cây lưu niệm tại đền thờ liệt sĩ.
Chiến trường Điện Biên Phủ.
Và trong khuôn viên Công an tỉnh Điện Biên.
Kết luận tại hội nghị đánh giá công tác.
Đầu tư mua sắm, bảo đảm trang thiết bị.
Thiết bị kỹ thuật nghiệp vụ, vũ khí.
Công cụ hỗ trợ, quân trang và kho vận.
Trong Công an Nhân dân khu vực phía Bắc.
Trung tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an.
Nhấn mạnh, công an các đơn vị địa phương.
Phải đổi mới tư duy, chuyển trạng thái.
Từ hậu cần thụ động sang hậu cần chủ động.
Đi trước một bước, đầu tư mua sắm.
Phải có trọng tâm, trọng điểm.
Tranh thủ tối đa các nguồn lực, sự ủng hộ.
Của cấp ủy chính quyền địa phương đảm bảo.
Sự đồng bộ trong đầu tư mua sắm.
Trang thiết bị, phương tiện đáp ứng yêu cầu.
Công tác chiến đấu và thường xuyên đột xuất.
Của công an các đơn vị địa phương.